Nhân dịp Tết Trung thu 2019, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có thư gửi thiếu niên nhi đồng Việt Nam trong nước.
Cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài và thiếu niên nhi đồng người nước ngoài ở Việt Nam với những tình cảm thương mến và lời chúc tốt đẹp nhất.
Trong thư, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đặt niềm tin vào thế hệ trẻ.
Khi năm học vừa qua, các cháu đã có nhiều cố gắng, tiến bộ trong học tập và rèn luyện.
Hăng hái tham gia các hoạt động xã hội, làm nhiều việc tốt, trở thành con ngoan, trò giỏi, cháu ngoan Bác Hồ.
Toàn văn bức thư quý vị và các bạn có thể tìm đọc trên trang nhất báo Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Các số báo ra ngày hôm nay đưa thông tin về quyết định kỷ luật của Ban Bí thư đối với Đại tá Huỳnh Tiến Mạnh.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai và Hồ Văn Năm.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, trưởng Ban Nội chính Tỉnh ủy, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai.
Theo đó, xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm, Ban Bí thư quyết định.
Thi hành kỷ luật đồng chí Huỳnh Tiến Mạnh bằng hình thức cách tất cả chức vụ trong Đảng.
Yêu cầu cơ quan có thẩm quyền xem xét xử lý kỷ luật về hành chính đồng chí Huỳnh Tiến Mạnh tương ứng với kỷ luật Đảng.
Ban Bí thư cũng quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Hồ Văn Năm bằng hình thức cách chức Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai.
Nhiệm kỳ 2015-2020 và trưởng ban nội chính tỉnh ủy Đồng Nai, đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét.
Để đồng chí thôi làm đại biểu Quốc hội khóa 14.
Tờ Diễn đàn Doanh nghiệp số ra ngày hôm nay có bài viết đáng chú ý, công nghiệp ô tô và những chính sách trái ngang.
Sự trái ngang này thể hiện ở điểm.
Bộ Công Thương ra sức xây dựng chiến lược phát triển ngành công nghiệp ô tô với mục đích phát triển sản lượng sản xuất.
Thì ngược lại, Bộ Giao thông Vận tải lại tiến hành xây dựng chiến lược giảm lượng xe lưu thông do sức ép cơ sở hạ tầng.
Bộ Công Thương ra sức đầu tư cho sản xuất ô tô trong nước với đủ loại ưu đãi.
Nhưng ngược lại, Bộ Tài chính thì lại không.
Có thể thấy là việc theo đuổi một ngành siêu công nghiệp như ô tô trong khi tư duy công nghiệp của chúng ta còn yếu.
Và lại đi sau các nước đến hàng chục, hàng trăm năm.
Thì chẳng khác nào một ảo tưởng.
Trên báo Lao động số ra ngày hôm nay đăng tải một chuyện lạ ở trường chuẩn quốc gia.
Đó là câu chuyện học lớp 3 vẫn không viết đúng tên mình.
Câu chuyện lạ này xảy ra ở trường tiểu học và trung học cơ sở Cao Răm, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Tại sao lại có tình trạng trường chuẩn quốc gia ở cách địa giới hành chính của Hà Nội chục phút chạy xe?
Vậy mà các cháu lại mù chữ khi đang đi học và đã được lên lớp 3 như vậy.
Trả lời về vấn đề này.
Hiệu trưởng nhà trường cho biết trên thực tế thì các cháu học sinh này không muốn học.
Bây giờ cháu bị lưu ban 2 năm lớp 1, lưu ban tiếp 2 năm lớp 2 rồi thì làm thế nào?
Vậy là các cháu lên lớp 3 vì nhà trường không còn cách nào khác.
Bất lực xử lý cuộc gọi rác khủng bố, bài viết trên báo Thanh Niên.
Phản ánh tình trạng khách hàng bị khủng bố do không chịu hủy xe công nghệ.
Thay tài xế, do phàn nàn dịch vụ bảo hiểm quấy rối, do ngắt máy cuộc gọi rác.
Nhưng không thể xử lý vì nhà mạng.
Không thể cung cấp thông tin thuê bao.
Theo ý kiến của luật sư thì việc quy định không cung cấp thông tin khách hàng ra bên ngoài.
Của luật viễn thông có tính hai mặt.
Đó là nhằm bảo vệ thông tin cá nhân của khách hàng nói chung.
Nhưng cũng khiến cho những người bị quấy rối không thể biết được chính xác kẻ đứng sau là ai.
Vì vậy, khách hàng khi bị quấy rối và thậm chí là bị đe dọa.
Thì báo ngay với cơ quan công an.
Cụ thể là Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao A05.
Đơn vị này sẽ kiểm tra, xác minh và nhận diện ngay.
Các chủ thể sử dụng điện thoại di động có hành vi quấy rối người khác để xử lý.
Còn trên báo Hà Nội mới số ra ngày hôm nay nêu ra những khó khăn.
Trong việc xây dựng thỏa ước lao động tập thể.
Thỏa ước lao động tập thể là cơ sở pháp lý nhằm bảo đảm quyền lợi tốt hơn.
Thúc đẩy việc nâng cao trách nhiệm của các bên trong thực hiện quy định của pháp luật.
Đồng thời hạn chế tình trạng tranh chấp lao động, đình công tại các đơn vị doanh nghiệp.
Do vậy, việc thương lượng ký kết thỏa ước lao động tập thể.
Luôn được các cấp công đoàn của thành phố Hà Nội xác định là nhiệm vụ cốt lõi.
Bảo vệ quyền lợi của người lao động.
Tuy nhiên, công tác này còn gặp không ít khó khăn, không chỉ số lượng được ký kết ít.
Mà còn nhiều bản thỏa ước tuy dài nhưng thực chất không điều khoản nào thực sự có lợi cho người lao động.
Những điều khoản có lợi so với quy định của pháp luật về thời giờ làm việc.
Bảo đảm an toàn vệ sinh lao động, lương, thưởng không được đưa vào thỏa ước.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.